Trong không khí đón chào xuân Canh Tý 2020, chiều nay ngày 15 tháng 1.
Thành ủy Hà Nội đã có buổi gặp mặt 150 hội viên tiêu biểu.
Đại diện cho gần 1.000 hội viên câu lạc bộ Thăng Long.
Tại buổi gặp mặt, đồng chí Ngô Thị Thanh Hằng, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Hà Nội.
Đánh giá cao những nỗ lực của ban chủ nhiệm câu lạc bộ Thăng Long trong năm 2019.
Đặc biệt, câu lạc bộ đã tổ chức được nhiều cuộc hội thảo.
Đóng góp ý kiến cho Trung ương và thành phố Hà Nội về công tác xây dựng Đảng.
Với học tập và làm theo tấm gương đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Về đấu tranh chống tham nhũng tiêu cực.
Đồng chí Ngô Thị Thanh Hằng mong các hội viên câu lạc bộ Thăng Long.
Bằng trí tuệ và uy tín của mình, tiếp tục có những đóng góp quý báu cho sự nghiệp xây dựng.
Và phát triển thủ đô, nhất là đóng góp để tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp.
Nhiệm ký 2020-2025 thành công tốt đẹp.